Nhằm tạo chuyển biến mạnh mẽ về môi trường kinh doanh, nâng cao năng lực cạnh tranh, năng suất lao động.
Ubnd tp Hcm sẽ tiếp tục thực hiện các giải pháp cải thiện môi trường kinh doanh.
Năng lực cạnh tranh quốc gia năm 2019 và định hướng đến năm 2021.
Cụ thể, Thành phố Hồ Chí Minh sẽ tiếp tục bãi bỏ, đơn giản hóa các quy định về điều kiện kinh doanh.
Thực thi đầy đủ triệt để những cải cách về điều kiện kinh doanh đã thực hiện trong năm hai nghìn.
Tiếp tục thực hiện cải cách toàn diện công tác quản lý, kiểm tra chuyên ngành và kết nối cổng thông tin một cửa quốc gia.
Đẩy mạnh thanh toán điện tử và cung cấp dịch vụ công trực tuyến cấp độ 4.
Phát triển hệ sinh thái đổi mới sáng tạo, hỗ trợ khuyến khích doanh nghiệp khởi nghiệp sáng tạo.
Hiện thành phố đang tiếp tục kêu gọi doanh nghiệp đầu tư vào các dự án để hoàn thiện hệ thống hạ tầng.
Kết nối với các địa phương lân cận để tạo thuận lợi cho thông thương hàng hóa, hỗ trợ doanh nghiệp xuất nhập khẩu thuận lợi.